Từ 25 đến 54 tuổi chiếm 73,8%. Tuy nhiên, điều đáng mừng là lực lượng lao động được phục hồi nhanh chóng bất chấp bối cảnh đại dịch phức tạp.
Số ca mới tăng nhanh từng ngày.
Cụ thể, theo Tổng cục Thống kê, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022 là 51,2 triệu người.
Tăng hơn 0,4 triệu người so với quý trước và tăng 0,2 triệu người so với cùng kỳ năm trước.
So với quý trước, lực lượng lao động ở cả hai khu vực nông thôn và thành thị đều tăng khoảng 0,2 triệu.
Lao động là nam giới tăng nhiều hơn so với lực lượng lao động nữ giới.
Triệu lao động nam giới so với gần 0,2 triệu lao động của nữ giới.
Tỷ lệ tham gia lực lượng lao động quý 1 năm 2022 là 68,1%, tăng 0,4 điểm phần trăm so với quý trước.
Đông Nam Bộ là vùng tăng mạnh nhất với 2,1 điểm phần trăm.
Tiếp theo đó là đồng bằng sông Cửu Long với 0,9%.
Theo Tổng cục Thống kê, nhờ có nghị quyết số 68, nghị quyết số 126 của Chính phủ triển khai kịp thời.
Đã hỗ trợ người sử dụng lao động vay vốn trả lương cho người lao động.
Hỗ trợ tích cực cho doanh nghiệp.
Giảm bớt khó khăn, góp phần phục hồi sản xuất kinh doanh cho người sử dụng lao động.
Đảm bảo phục hồi duy trì việc làm cho người lao động.
Hiện nay các doanh nghiệp đang bước vào giai đoạn phục hồi sản xuất kinh doanh.
Các cấp các ngành đang tập trung triển khai các chính sách hỗ trợ theo nghị quyết số 11.
Ngày 30 tháng 1 năm 2022 của Chính phủ về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó bao gồm các giải pháp cụ thể như hỗ trợ người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Người lao động đang làm việc tại doanh nghiệp.
Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo theo dõi một số ca nhiễm 2.
Biến thể phụ mới của biến thể Omicron là BA4 và BA5.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết, Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này.
Bên cạnh đó, biến chủng XE cũng được xác nhận là chưa xuất hiện tại Việt Nam.
Tại Việt Nam, đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết, trong các báo cáo giải trình tự gen virus.
Gây COVID-19 gần đây, có đến 97 98.
số còn lại là ca nhiễm
tại việt nam đại diện cục y tế dự phòng cho biết là chủng delta ba một ba hai một ba hai hai
Ngoài ra chưa ghi nhận các biến thể khác.
Theo đánh giá của vị đại diện này, BA.2 là biến thể có tốc độ lây lan nhất.
Nhanh hơn Omicron thông thường khoảng 10.
Các chủng khác qua theo dõi thông tin trên thế giới.
Vị này cho rằng khác biệt chưa nhiều.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quỳnh Mai, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Cũng xác nhận rằng Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm XE.
Biến chủng được cho là có khả năng lây lan nhanh hơn cả dòng phụ BA.2 của Omicron.
Bà Mai cho hay, các đơn vị y tế trên cả nước đang được yêu cầu tiếp tục giải trình tự gen.
Để phát hiện biến chủng mới sớm nhất.
Theo đánh giá chung, hiện đã có xu hướng giảm rõ rệt về số mắc COVID-19 mới.
Số tử vong, số nhập viện và chuyển nặng.
Tại Việt Nam cho đến nay đã ghi nhận các chủng Vũ Hán, Alpha, Delta, Omicron.
Từ cuối tháng 2, chủng Omicron BA.2 chiếm ưu thế.
Rõ rệt cho đến nay. Trước đó, ngày 29 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đưa ra báo cáo.
Và một số phát hiện sơ bộ về biến chủng XE.
Theo WHO, việc xác định nguy cơ lây lan của XE ngày càng trở nên khó khăn.
Bởi hàng loạt quốc gia bỏ xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dữ liệu ngày càng ít ỏi, chậm và kém mạnh mẽ.
Cơ quan Y tế Thế giới nhấn mạnh điều này ngăn cản khả năng theo dõi virus đang ở đâu.
Lây lan và phát hiện thế nào?
WHO khẳng định các thông tin giải trình tự gen từ xét nghiệm vẫn rất quan trọng.
để chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch.
Hiện tại chúng ta có thể tạm yên tâm về mức độ an toàn của Việt Nam.
Trước các biến thể mới, song vẫn cần nắm bắt thông tin kịp thời về chúng.
Để sẵn sàng đối phó khi trường hợp xấu xảy.
Các đơn vị y tế cũng đang theo dõi sát tiến trình của các biến thể này.
Nhằm đảm bảo Việt Nam không bị động trước diễn biến mới của COVID-19.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 12 tháng 4 năm 2022.
Tình hình dịch COVID-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 11 tháng 4 đến 16 h ngày 12 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 22.808 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh, 22.804 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 377 ca so với ngày trước đó, tại 63 tỉnh, thành phố, có 17.375 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.942, Phú Thọ một bốn mươi.
Yên Bái 1.102, Đắk Lắc một
Nghệ An 1 bốn mươi sáu, Bắc Giang một nghìn.
Bắc Cạn 999, Lào Cai 988.
Vĩnh Phúc 915, Quảng Ninh 905.
tuyên quang tám trăm hai mươi ba
Thái Bình 643.
Thái Nguyên năm trăm chín mươi.
Hải Dương năm trăm hai mươi.
cao bằng bốn trăm tám mươi chín
Quảng Bình 486.
hương yên bốn trăm sáu mươi hai
Lạng Sơn ba trăm sáu mươi.
Lâm Đồng ba trăm bốn.
Hà Tĩnh 290.
sơn la hai trăm tám mươi bảy
Hòa Bình 278.
Lai Châu hai trăm linh.
Bắc Ninh 260.
Quảng Nam hai trăm năm mươi.
quảng trị hai trăm ba mươi bảy
Đà Nẵng hai trăm ba mươi.
Tây Ninh 235.
Hà Nam hai trăm ba mươi.
bình phước hai trăm mười năm
Hà Giang 209, Bình Định 205, Vĩnh Long 189.
quảng ngãi một trăm tám mươi hai
Nam Định một trăm bảy mươi sáu.
thanh hóa một trăm sáu mươi một
Đắk Nông một trăm năm.
Ninh Bình 157, Điện Biên 154.
bình dương một trăm ba mươi sáu
136, Hải Phòng 123, Phú Yên một trăm linh.
Thừa Thiên Huế chín mươi ba.
Bà Rịa Vũng Tàu 85, Khánh Hòa 83.
Bến Tre 79.
Long An 57, Sóc Trăng 52.
Trà Vinh 47, An Giang 45.
Bình Thuận 42.
Bạc Liêu 41, Con Tum 23.
Kiên Giang mười sáu.
Cần Thơ 7, Đồng Tháp 5.
Tiền Giang 4, Đồng Nai 4.
Ninh Thuận 4, Hậu Giang 3.
Các địa phương ghi nhận.
Số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
hà giang giảm bốn trăm năm mươi năm
455, Nghệ An giảm 420.
Gia Lai giảm 173.
Các địa phương ghi nhận.
Số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc tăng 385, Bắc Cạn tăng ba trăm linh.
phú thọ tăng một trăm chín mươi bảy
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước.
Ghi nhận trong 7 ngày qua.
34.682 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 10.272.964 ca nhiễm.
đứng thứ mười hai
Trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ.
Số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
việt nam đứng thứ một trăm mười
110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 103.882 ca nhiễm.
đợt dịch thứ bốn
Từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước.
Trong đó có.
754 290 bệnh nhân.
Được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận.
Số ca nhiễm tích lũy cao.
Trong đợt dịch này.
hà nội một năm trăm hai mươi sáu hai trăm mười năm
nghệ an bốn trăm mười bảy sáu trăm tám mươi bảy

Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế.
Các tỉnh thành phố.
Báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong ngày 202.184 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi.
Số bệnh nhân đang thở oxy một tám trăm linh.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 920 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 124 ca.
Thở máy không xâm lấn 33 ca, thở máy xâm lấn 157 ca, ECMO 3 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 11 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 12 tháng 4 ghi nhận 28 ca tử vong.
Quảng Nam 3, Bắc Cạn 2, Gia Lai 2 ca trong 2 ngày, Hà Nội 2, Hải Dương 2, Hậu Giang 2, Kiên Giang 2, Phú Thọ 2.
Bến Tre 1, Bình Dương 1, Bình Phước 1, Đắk Lắc 1, Đồng Tháp 1, Hà Nam 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Phú Yên 1, Quảng Bình 1, Tây Ninh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 25 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.858 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ.
130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.